Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, ngày 31 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,1 độ Vĩ Bắc, 117,3 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 550 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, giật cấp 12. Trong 48 tiếng đến 72 tiếng tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Bắc Đông Bắc và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Bắc Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 10 km. Đến 13 giờ ngày 1 tháng 11, vị trí tâm bão cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 570 km về phía Đông Bắc.
Từ 10 giờ ngày 2 tháng 11 đến 10 giờ ngày 3 tháng 11, bão suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới. Ngoài ra do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường nên trong đêm nay ở Vịnh Bắc Bộ còn có gió Đông Bắc mạnh cấp 6, giật cấp 8, biển động.